Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Bên cạnh đó còn có những món ăn rất dung dị, gần gũi với người Việt là cá kho.
Tuy nhiên, nếu như trước đây mỗi nhà đều tự chuẩn bị một nồi cá kho, thì những năm gần đây, tập quán của người Việt đã dần thay đổi.
Với việc những nồi cá kho sẵn của một số thương hiệu thay thế những nồi cá tự nấu.
Đây cũng là vấn đề chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay sẽ đề cập đến.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần qua.
Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành Nghị định 142018 NDCP, trong đó quy định cụ thể về hoạt động thương mại biên giới của thương nhân và mua bán, trao đổi hàng hóa của cư dân biên giới.
Nghị định quy định thương nhân Việt Nam được thực hiện hoạt động mua bán, trao đổi hàng hóa qua biên giới là thương nhân Việt Nam.
Bao gồm doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh, cá nhân có đăng ký kinh doanh theo quy định của pháp luật.
Thương nhân có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài, công ty và chi nhánh công ty nước ngoài tại Việt Nam được thực hiện hoạt động mua bán, trao đổi hàng hóa qua biên giới.
Theo cam kết của các điều ước quốc tế mà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam là thành viên.
Trường hợp hoạt động mua bán, trao đổi hàng hóa qua biên giới thực hiện qua cửa khẩu phụ, lối mở biên giới.
Ủy ban nhân dân tỉnh biên giới quyết định công bố danh mục các cửa khẩu phụ, lối mở biên giới được phép thực hiện hoạt động mua bán.
Trao đổi hàng hóa sau khi trao đổi, thống nhất với các bộ ngành liên quan về việc đảm bảo có đủ lực lượng kiểm tra, kiểm soát chuyên ngành.
Điều kiện cơ sở hạ tầng kỹ thuật phục vụ quản lý nhà nước.
Tuần qua, Ủy ban Kinh tế của Quốc hội phối hợp với Viện Đào tạo, Tư vấn và Phát triển Kinh tế.
Tổ chức hội thảo mở những nút thắt để nền kinh tế Việt Nam phát triển bền vững, nhằm lấy ý kiến về một số luật thuế đang được đề nghị điều chỉnh.
Tại hội thảo, các đại biểu đã nêu lên nhiều vấn đề liên quan đến việc điều chỉnh các loại thuế, trong đó có thuế giá trị gia tăng và thuế tiêu thụ đặc biệt.
Trong đó, các ý kiến cho rằng việc điều chỉnh thuế tiêu thụ đặc biệt sẽ ảnh hưởng nhiều đến nguồn thu ngân sách.
Tác động tiêu cực đến sự phát triển của các doanh nghiệp và người tiêu dùng. Do đó.
Cần phải thận trọng khi đưa ra quyết định. Thuế không chỉ với mục đích là nguồn thu của ngân sách nhà nước mà quan trọng hơn.
Thuế nó là cái công cụ điều tiết mang tính vĩ mô của nền kinh tế. Thế vì vậy cho nên cái việc là điều chỉnh một số mặt hàng chịu thuế tiêu thụ đặc biệt cũng như có thể tăng cái thuế tiêu thụ đặc biệt thì vấn đề này cần phải tính toán. Tôi nói ví dụ là hiện nay có thể người ta đưa những mặt hàng như cà phê, như là chè, như nước ngọt, vân vân để vào cái diện chịu thuế tiêu thụ đặc biệt. Thì tất nhiên là với cái thuyết minh của Bộ Tài chính, với cái lý giải Bộ Tài chính.
Thì cho rằng là những mặt hàng này về mặt nào đó cũng cần có định hướng lại tiêu dùng.
Bởi vì trong chừng mức nhất định là nó có tác động tới cái sức khỏe của người tiêu dùng.
Mà nó tác động tới cái xã hội nói chung.
Nhưng mà tất nhiên theo tôi thì chỗ này cần phải tính toán cho kỹ.
Bất kể một điều luật nào trước khi được xây dựng và ban hành đều phải thông qua các cuộc nghiên cứu, thảo luận kỹ càng. Do vậy.
Những ý kiến của các chuyên gia, các doanh nghiệp và những lĩnh vực có liên quan.
Sẽ là một kênh tham khảo quan trọng nhằm xây dựng những luật định phù hợp với sự phát triển của xã hội.
Theo trình tự xây dựng văn bản quy phạm pháp luật thì sẽ phải lấy ý kiến tham vấn của các đối tượng bị tác động.
Và bây giờ thì đang ở trong cái giai đoạn đấy thì chúng ta phải lắng nghe các cái doanh nghiệp.
Các cái đối tượng mà bị tác động bởi cái luật đấy, dự thảo luật đấy.
Họ phát biểu ý kiến để sau đấy là chúng ta mới tập hợp các ý kiến lại, chúng ta mới phân tích lại.
Và chúng ta làm một cái đánh giá tổng quát là tác động của cái luật đấy tới sản xuất như thế nào.
Tới ngân sách như thế nào, tới người tiêu dùng như thế nào.
Thì từ đấy chúng ta mới có một cái giải pháp tối ưu để chúng ta quyết định là có đưa ra trình Quốc hội hay không.
Đối với nhiều nước, các điều luật về thuế là một yếu tố rất quan trọng.
Trong quá trình phát triển kinh tế của đất nước.
Bởi nó liên quan đến nhiều thành phần trong xã hội, đặc biệt là người dân.
Vì vậy, sự thận trọng trong mỗi khâu xây dựng luật thuế là rất cần thiết.
Số liệu mới công bố của Tổng cục Thống kê cho biết.
Kim ngạch hàng hóa xuất nhập khẩu của Việt Nam tháng 1 năm 2018 tăng mạnh so với cùng kỳ năm 2017.
Theo Tổng cục Thống kê, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu của cả nước tháng 1 năm 2018 ước đạt 19 tỷ USD.
Tăng mạnh so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Trong đó, khu vực kinh tế trong nước tăng 31,9.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài, kể cả dầu thô, tăng 33,9%.
Các mặt hàng có kim ngạch nhập khẩu tăng gồm.
Điện thoại và linh kiện, điện tử, máy tính và linh kiện.
Máy móc thiết bị, dụng cụ phụ tùng, xăng dầu tăng.
Tổng cục Thống kê cho biết, Trung Quốc là thị trường xuất nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Trong tháng đầu năm 2018.
Theo đó, kim ngạch xuất khẩu trong tháng sang thị trường này đạt 4,5 tỷ USD.
Gấp 2,5 lần so với cùng kỳ năm 2017.
Kim ngạch nhập khẩu ước đạt 5,7 tỷ USD, tăng 45,6 so với cùng kỳ năm 2017.
Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách đã công bố báo cáo xếp hạng.
Think Tank toàn cầu năm 2017.
Think tank là các tổ chức nghiên cứu, phân tích và vận động chính sách.
Cung cấp các phân tích và tư vấn chính sách cho các vấn đề trong nước và quốc tế.
Hỗ trợ cho quá trình ra quyết định của các nhà hoạch định chính sách cũng như công chúng.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam.
Có các think tank hiện diện trong bảng xếp hạng.
Báo cáo được xây dựng bởi chương trình Think Tanks and Civil Society.
Đại học Pennsylvania, Hoa Kỳ.
Và được công bố bởi 175 think tank tại 100 quốc gia trên toàn cầu.
tại kết quả xếp hạng năm hai nghìn mười chín
Việt Nam đã hiện diện tại hạng mục think tank hàng đầu khu vực Đông Nam Á và Thái Bình Dương.
Trong đó, Viện Kinh tế và Chính trị Thế giới đứng thứ 30.
Học viện Ngoại giao Việt Nam đứng thứ 40.
Đứng thứ 42 là Viện Kinh tế Việt Nam.
Đứng thứ 56 là Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách.
Và đứng thứ 97 là Viện Nghiên cứu châu Mỹ.
Tại xếp hạng Think Tank hàng đầu về chính sách kinh tế trong nước.
Có Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương đứng thứ 69.
Think tank hàng đầu về phát triển quốc tế.
Thứ hạng 123 thuộc Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách.
Viện Kinh tế và Chính trị Thế giới.
Và Học viện Ngoại giao Việt Nam đứng lần lượt ở vị trí thứ 24 và 40.
Của think tank thuộc chính phủ tốt nhất.
Về lĩnh vực y tế.
Việt Nam cũng đã được nhắc tên hai lần tại hạng mục Think Tanks hàng đầu.
Về chính sách y tế quốc gia và think tank hàng đầu về chính sách y tế quốc tế.
Người dân mọi miền đất nước lại tất bật chuẩn bị những mâm cỗ Tết.
Với bánh chưng, giò lụa, canh măng.
Bên cạnh đó còn có những món ăn rất dung dị, gần gũi với người Việt là cá kho.
Tuy nhiên, nếu như trước đây mỗi nhà đều tự chuẩn bị nồi cá.
Thì những năm gần đây, tập quán của người Việt đã dần thay đổi.
Với việc những nồi cá kho sẵn của một số thương hiệu thay thế những nồi cá tự nấu.
Và một trong những thương hiệu được người dùng yêu thích hiện nay là cá kho Madam Nhung.
Gia đình bà Lê Thị Dung là một gia đình người Hà Nội lâu đời.
Vào những dịp nhà có giỗ, trên mâm cỗ của bà luôn có những món ăn truyền thống như canh măng.
Chả nem, những món ăn được cho là bắt buộc trong mâm cỗ từ thời xưa.
Nhưng hôm nay, trên mâm cỗ còn có một món ăn khác.
Rất dân dã, rất gần gũi nhưng không kém phần đặc biệt, đó là cá kho.
Cá kho vốn là một món ăn hết sức bình dị và gần gũi với người dân Việt.
Từ đồng bằng sông Hồng cho tới đồng bằng sông Cửu Long.
Món cá kho gắn liền với cuộc sống của người nông dân từ bao đời.
Nhưng những năm gần đây, món cá kho đã được nhiều địa phương.
Nhiều nghệ nhân nấu ăn phát triển lên, trở thành một món ăn cao cấp.
Đó là cá kho tộ Nam Bộ, là cá kho khô làng Vũ Đại.
Và ở Hà Nội là cá kho Madam Nhung.
Trong thực tế thì có các kho vũ đại, có các kho ở nơi này nơi nọ.
Mỗi nơi có một cái hương vị khác nhau.
Nhưng mà nhìn chung lại thì cuối cùng là chúng ta cần phải phát huy cái truyền thống của cá kho Việt Nam.
Vừa rồi có nói đến cái chuyện là giữ gìn truyền thống.
Nhưng mà không bảo thủ, đổi mới nhưng mà đừng làm hỏng.
Vì thế cho nên là cá kho của Madame Nhung ấy.
Tôi đã ăn thử rồi, tôi cảm thấy là tuyệt đấy.
Đây là cơ sở chế biến cá kho của Madam Nhung.
Những con cá được lựa chọn kỹ càng từ nguồn cá tự nhiên khắp miền Bắc.
Gia vị được hòa trộn theo một công thức riêng.
Được đun lên trước khi sử dụng để kho cá.
Riềng, chuối và những nguyên liệu khác.
Tất cả được thực hiện theo một quy trình rất riêng.
Nhằm tạo ra những sản phẩm cá kho cao cấp và độc đáo.
Món cá của Madame Nhung nó sẽ có 5 cái nổi.
Một, thứ nhất là cá chắc thịt nổi vân.
Cái thứ hai nữa là cái vị chuối nó bùi mà không bở.
Cái thứ ba nữa là xương cá dừ nục.
Mà có thể là bổ sung luôn cái lượng canxi cho người thưởng thức.
Cái thứ tư nữa là thớ cá.
Nó lớp lớp, nó hồng trắng.
Đậm thơm đúng vị cá kho.
Cái thứ năm nữa là da cá nó ngậy dai.
Đúng như các cụ nói, tức là cá ăn da.
Đấy là những cái cảm nhận của tôi về cá kho của Madame Nhung.
Không biết là chị áp dụng một cái công thức gì đó.
Nhưng mà làm cho cái miếng cá thực sự mình ăn.
Và mình có cảm giác nó đúng là một cái miếng cá kho rất là vừa vặn.
Không khô, không nát, không ướt.
Và đặc biệt là nó không tanh theo cái kiểu của những người kho mà mọi người rất là sợ hãi.
Nhưng nó lại vẫn có cái vị cá.
Bởi vì hãy hình dung là nếu chúng ta ăn một con cá.
Và chúng ta bảo ôi nó chả có một cái vị cá nào cả, cá thì phải tanh rồi.
Thì nó cũng sẽ rất là không hay.
Nhưng mà chị Nhung thì đấy.
Chị đã làm nên một cái món cá kho mà tôi ăn tôi nhận ra đó là cá kho.
Chứ đừng có triệt tiêu hoàn toàn cái vị cá đi.
Một trong những đặc điểm nổi bật của cá kho Madam Nhung.
Đó là sự kỹ càng trong lựa chọn nguyên liệu.
Theo chị Nhung, chủ cơ sở này, cá của chị hoàn toàn là cá tự nhiên.
Được đặt mua từ nhiều vùng trên khắp đồng bằng Bắc Bộ.
Và không như nhiều phong cách cá kho hiện nay.
Chú trọng sự nổi bật của các gia vị.
Trong món cá kho Madam Nhung, vị cá mới là vị chính nổi bật.
Mọi người thì thường dùng gia vị nổi lên để làm át mùi tanh của cá.
Nhưng tôi lại không làm như vậy.
Cá của tôi lại chỉ nổi vị cá thôi.
Tất cả các loại gia vị chỉ là cái gia giảm đi kèm.
Để làm cho người tiêu dùng, người thực khách được cảm.
cái vị cá của mình
Tươi ngọt nhất của cái chất cá tự nhiên.
Một món ăn ngoại trừ việc ngon ra.
Ngoại trừ việc nó xuất hiện đúng lúc, đúng dịp ra.
Thì một điều mà người nội trợ luôn luôn rất quan tâm.
Đó là món ăn đó có sạch hay không.
Có đảm bảo cho gia đình mình hay không.
Vậy thì khi mà tôi nhìn cách người đầu bếp ấy.
Chăm chút đến từng khâu, từng chi tiết.
Từ việc chọn cá như thế nào, nguồn cá sạch ra sao.
Rồi nêm nếm gia vị, rồi xử lý từng miếng cá như thế nào.
Để có thể đảm bảo được vị và đảm bảo được.
Cái chất lượng của món ăn thì tôi nghĩ rằng.
Mình hoàn toàn yên tâm cho gia đình mình sử dụng.
Vào những cái dịp đặc biệt quan trọng như là lễ rồi Tết.
Thì đó là cách mà miếng cá kho đã chinh phục gia đình tôi.
Không chỉ là vì vị của nó, vì sự mới lạ trong nét truyền thống của nó.
Mà còn bởi sự an tâm.
Với những tìm tòi, thể hiện đầy sáng tạo.
Trong những năm qua, cá kho Madam Nhung.
Đã trở thành một thương hiệu được yêu mến.
Đặc biệt ở phân khúc thị trường cao cấp.
Phân khúc của những khách hàng vừa tinh tế.
Vừa am hiểu về văn hóa ẩm thực.
Và chị Nhung cũng tìm ra cách để món cá kho.
Có thể bảo quản được lâu hơn.
Để có thể gửi đi khắp thế giới.
Đáp ứng nhu cầu của các Việt kiều.
Một điều hay nữa đó là khi mà tôi gửi món cá kho này.
Cho những người bạn của tôi ở nước ngoài.
Những người mà nhớ một chút gì đó hương vị của Việt Nam.
Thì Madame Nhung cũng đã có những cái cải tiến.
Trong cái khâu bảo quản khiến cho những cái miếng cá ra.
Được đến nước ngoài trên một hành trình dài và xa xôi.
Nhưng mà vẫn giữ được cái vị ngon của nó.
Giữ được cái nét đẹp của nó và nguyên vẹn chất lượng của nó.
Thì đó là một điều rất là đặc biệt khiến cho tôi nghĩ rằng là.
Miếng cá kho của Madame Nhung hay là cái vị cá kho của Việt Nam.
Nói riêng có thể tiến dần ra với thế giới.
Cá kho, một trong những món ăn.
Dân dã gần gũi nhất với người dân Việt Nam.
Những tìm tòi sáng tạo của Madam Nhung không chỉ giúp món cá kho.
Chinh phục được những thực khách trong và ngoài nước.
Mà còn mở ra một hướng đi mới cho ẩm thực Việt Nam.
Với sự kết hợp giữa bản sắc truyền thống.
Với những tìm tòi, sáng tạo phù hợp với nhu cầu của thực khách hiện đại.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Những hình ảnh về món cá kho bình dị gần gũi trên mâm cỗ Việt.
Vừa rồi đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba